Tối ngày 17 tháng 10, hội nghị lần thứ nhất Ban chấp hành Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh khóa 11, nhiệm kỳ 2020-2025 đã bầu đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, làm Bí thư Thành ủy khóa 11.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, sinh năm 1957, quê Tây Ninh, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 11, 12, Bí thư Trung ương Đảng khóa 12.
Từng giữ các chức vụ Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Bí thư Tỉnh ủy Tây Ninh, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Đồng chí được Bộ Chính trị chỉ định tham gia Ban Chấp hành, Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2020-2025 và được Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố bầu làm Bí thư Thành ủy khóa 11.
Bốn Phó Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh khóa 11 được bầu, trong đó có 3 vị tái đắc cử là Trần Lưu Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy, Nguyễn Thành Phong, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, Nguyễn Thị Lệ, Chủ tịch Hội đồng nhân dân thành phố và tân Phó Bí thư Nguyễn Hồ Hải, trưởng ban tổ chức Thành ủy, sinh năm 19.
Ban chấp hành Đảng bộ Tp Hcm khóa 11 gồm 61 ủy viên cũng đã bầu ra Ban Thường vụ gồm 16 ủy viên.
Cùng ngày, Đại hội cũng đã công bố văn bản truyền đạt chủ trương của Bộ Chính trị, Ban Bí thư về công tác nhân sự.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy khóa 10.
Được phân công tiếp tục theo dõi chỉ đạo Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh từ nay đến khi kết thúc Đại hội Đảng bộ toàn quốc lần thứ 13.
Và vào sáng nay ngày 18 tháng 10, Đại hội đại biểu lần thứ 11 Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh, nhiệm kỳ.
Họp phiên bế mạc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị theo dõi và chỉ đạo Đảng bộ thành phố.
Những thông tin cụ thể chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong các bản tin tiếp theo.